Mùa, số ca mắc đã liên tục tăng ở khắp các tỉnh thành, dù tỷ lệ có giảm so với cùng kỳ năm ngoái.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân cần chủ động có các biện pháp phòng tránh vì đây là bệnh không có vaccine tiêm phòng.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, từ đầu năm đến nay cả nước ghi nhận hơn 24.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Ở hầu khắp các tỉnh thành phố, trong đó có 4 trường hợp tử vong tại Bình Định, Bình Phước, Cần Thơ và Tây Ninh.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết trong thời gian tới, không để dịch bùng phát.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố xây dựng kế hoạch.
Và tổ chức chuỗi hoạt động hưởng ứng ngày ASEAN phòng chống sốt xuất huyết lần thứ 10, 15 tháng 6 năm 2019.
Triển khai các hoạt động thiết thực nhằm huy động chính quyền, ban ngành đoàn thể và người dân tích cực tham gia.
Vào công tác phòng chống sốt xuất huyết nhưng vẫn bảo đảm các biện pháp an toàn trong phòng chống covid mười chín.
Thời điểm này là thời điểm bắt đầu vào đầu mùa hè, là cái giai đoạn mà thời tiết có nhiều cái sự thay đổi.
Thuận lợi cho sốt xuất huyết phát triển. Chính vậy mà chúng tôi cũng đã chủ động đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Và thực hiện cái việc là đôn đốc triển khai công tác tổng vệ sinh môi trường diệt bọ gậy.
Ở trong các hộ dân cũng như là ở quy mô toàn phường.
Theo ghi nhận thì phần lớn các trường học ở hầu khắp các địa phương đều chủ động tổng vệ sinh môi trường.
Và phun thuốc phòng bệnh, bảo đảm sức khỏe phòng dịch khi học sinh đi học trở lại sau thời gian nghỉ vì covid mười chín.
Ngay từ đầu mùa thì chúng tôi cũng đã ngoài cái việc tổng vệ sinh định kỳ thường xuyên.
Chúng tôi kiểm tra cơ sở vật chất, kiểm tra những cái về thực hiện cái công tác lật úp.
Kiểm tra những cái đồ dùng mà có đọng chứa các cái nước thải.
Và chúng tôi cũng đã liên hệ với trung tâm y tế quận để mà phun thuốc.
Địa phương cần giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Nắm chắc các ổ dịch sốt xuất huyết hiện có và mới phát sinh.
Tổ chức phun hóa chất xử lý triệt để ổ dịch ngay khi phát hiện, không để dịch bùng phát, lan rộng.